Bệnh viện Nhi đồng Thành phố Hồ Chí Minh vừa tiếp nhận cấp cứu bé gái 5 tuổi bị mất một bàn tay sau khi nhặt pháo chơi.
Theo đó, bệnh nhi nhập viện trong tình trạng bàn tay trái bị dập nát, vùng mạng bụng trái tổn thương mô mềm.
Đùi phải tổn thương phỏng cháy đen khoảng 3 x 2 cm.
Ngay lập tức, bệnh nhi được cấp cứu cắt lọc vết thương vùng mạng bụng trái, đùi phải.
Riêng vết thương bàn tay trái vỡ nát, không thể khâu nối nên được làm mỏm cục.
Bé được sử dụng thuốc giảm đau, kháng sinh.
Được biết, pháo do nhà hàng xóm đốt pháo hoa chơi Tết rơi vào sân nhà, vô tình bé nhặt chơi thì phát nổ.
Thời gian vừa qua, các bệnh viện cũng liên tục ghi nhận nhiều trường hợp trẻ bị tai nạn do pháo nổ.
Theo Bộ Y tế, trong 4 ngày nghỉ Tết, từ 29 đến mùng 3 âm lịch đã ghi nhận hơn 500 trường hợp khám.
Cấp cứu do pháo nổ, nhiều hơn 134 ca so với cùng kỳ Tết Quý Mão.